Chiều ngày 27 tháng 11, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh cùng tổ đại biểu Quốc hội khóa 13 đơn vị số 9.
Đã tiếp xúc cử tri huyện Hóc Môn để báo cáo kết quả kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời tiếp nhận những câu hỏi nóng về Thủ Thiêm và xử lý cán bộ vi phạm.
Tại buổi tiếp xúc, nhiều ý kiến tâm huyết của cử tri về việc giải quyết vấn đề Thủ Thiêm.
Việc xử lý cán bộ sai phạm, thực hiện nghị quyết 59.
Cử tri hoan nghênh Đảng và Nhà nước đã có những động thái hết sức quyết liệt.
Trong xử lý tham nhũng, đưa ra nhiều đại án xét xử.
Tuy nhiên, cử tri cũng chưa thỏa mãn với những cách xử lý còn nhẹ so với vi phạm.
Về vấn đề Thủ Thiêm, nhiều cử tri Hóc Môn đề nghị cần xử lý nghiêm.
Nhanh chóng lấy lại niềm tin cho nhân dân.
Trả lời cử tri về vấn đề Thủ Thiêm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Thành phố đã mời Bộ Tài nguyên Môi trường và đã đo xong khu vực 4,3 hecta.
Bước tiếp theo là xây dựng phương án đền bù.
Phương án này không có trong quy định, thành phố vừa phải nghiên cứu luật.
Tham khảo ý kiến các bộ ngành, ý kiến nhân dân.
Về vấn đề kỷ luật cán bộ, thành phố đã ban hành quy chế 134.
Khi có thông tin về yếu kém, tiêu cực ở chỗ nào thì chỗ đó phải xử lý.
Nếu không xử lý thì cơ quan cấp trên nhắc nhở yêu cầu xử lý.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, việc chống tham nhũng là nhiệm vụ cấp bách.
Lâu dài và không có vùng cấm.